Tại thành phố Lào Cai, Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Lào Cai lần thứ ba năm 2019.
Được diễn ra với chủ đề Các dân tộc tỉnh Lào Cai đoàn kết, phát huy nội lực, hội nhập và phát triển.
Tại đại hội, các đại biểu đã cùng nhau thảo luận về giải pháp để nâng cao hơn nữa đời sống cho đồng bào các dân tộc.
Củng cố tinh thần đoàn kết, cùng nhau xây dựng tỉnh biên giới Lào Cai ngày càng phát triển.
Đại hội cũng bầu ra 41 đại biểu là những điển hình tiên tiến đại diện cho 25 dân tộc tỉnh Lào Cai.
Tham dự Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai năm 2022.
Trong những năm qua, tỉnh Lào Cai đã thực hiện 120 chính sách đầu tư, hỗ trợ cải thiện và nâng cao đời sống cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Các chính sách đã được cụ thể hóa và phát huy hiệu quả.
Đến nay, 100% số xã có đường ô tô đến trung tâm, 100% các xã trên địa bàn có trường học kiên cố.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm bình quân từ 5 đến 6% một năm.